Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7. Đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi, gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Ở các tỉnh Bắc Bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm. Nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét này phổ biến từ 15 tới 17 độ C, vùng núi cao từ 7 tới 10 độ C. Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 tới 17 độ C.
Khoảng đêm 15 tháng 12, không khí lạnh lại được tăng cường, duy trì gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 tới 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1. Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông nên từ nay đến hết ngày 17 tháng 12, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định và từ ngày 16 tới ngày 18 tháng 12 ở Phú Yên đến Khánh Hòa có mưa vừa tới mưa to, tổng lượng mưa trên 200 mm.
Riêng các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to, từ 300 tới 400 mm một đợt, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1 đến cấp 2.